Thưa quý vị, vào sáng nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai Nguyễn Quốc Anh.
Và 7 bị cáo trong vụ án nâng giá thiết bị tại Bệnh viện Bạch Mai tiếp tục với phần đối đáp.
Giữa đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố và các luật sư bào chữa, các bị cáo tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định các bị cáo nguyên là lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai đã tạo điều kiện.
Cho nhóm bị cáo tại công ty cổ phần công nghệ y tế BMS nâng giá robot Rosa.
Trong phần tranh luận, nhiều luật sư bào chữa cho rằng trong vụ án này nhóm các bị cáo nguyên là lãnh đạo.
Của Bệnh viện Bạch Mai không thông đồng với các bị cáo còn lại trong việc nâng giá thiết bị robot Rosa.
Đối đáp lại luận điểm này, đại diện Viện Kiểm sát khẳng định các bị cáo không thông đồng nhưng tạo điều kiện.
Cho các bị cáo khác nâng giá thiết bị, trong đó bị cáo Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc bệnh viện Bạch Mai.
Đã thống nhất với bị cáo Phạm Đức Tuấn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc công ty BMS.
Về việc liên doanh liên kết trong việc lắp đặt robot Rosa với giá thiết bị là 39 tỷ đồng không đúng thực tế.
Trong khi thiết bị còn chưa được nhập về Việt Nam nhưng cả hai bị cáo này đã có sự thống nhất với nhau.
Ngay từ ban đầu về giá bán.
Bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã không thông qua Đảng ủy, Ban giám đốc và Công đoàn Bệnh viện Bạch Mai.
Để thống nhất chủ trương làm đề án liên doanh liên kết, lựa chọn đối tác chủng loại thiết bị theo quy định.
Quá trình thực hiện đề án không có văn bản đề xuất lắp đặt máy của khoa phẫu thuật thần kinh.
Đối với robot Rosa, của khoa chấn thương chỉnh hình và cột sống đối với robot Mako.
Không có quyết định phê duyệt đề án, quyết định phê duyệt đối tác đặt robot.
Không thông qua phòng vật tư thiết bị thẩm định giá thiết bị.
Trên cơ sở đó, đại diện Viện Kiểm sát khẳng định việc truy tố các bị cáo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ là đúng người, đúng tội, đúng quy định của pháp luật.
Nói lời sau cùng tại tòa, hầu hết các bị cáo đều mong muốn hội đồng xét xử sẽ xem xét.
Bối cảnh thực hiện hành vi phạm tội, cân nhắc các tình tiết giảm nhẹ để các bị cáo được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Sớm trở về với gia đình và xã hội. Tòa sẽ tuyên án vào sáng ngày 24 tháng 1.